Trước mùa mưa bão đang đến gần là tỉnh miền núi chịu nhiều thiệt hại do thiên tai, thời tiết khắc nghiệt.
Tỉnh Điện Biên cũng vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn năm 2019.
Và bàn kế hoạch phòng chống bão lũ năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, năm 2019 toàn tỉnh có 7 người chết, 1 người bị thương do thiên tai. Năm.
Nhà dân bị thiệt hại do rông lốc, 19 điểm trường bị hư hỏng, hàng nghìn hecta lúa, gia súc, gia cầm bị thiệt hại.
Hàng nghìn mét kênh bị sạt lở vùi lấp, tổng thiệt hại khoảng 50 tỷ đồng.
Nhận định tình hình thời tiết năm 2020 tiếp tục diễn biến phức tạp, tỉnh Điện Biên chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống.
Chủ động ứng phó khắc phục hậu quả, đặc biệt để thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên chỉ đạo xây dựng mô hình điểm đội xung kích phòng chống thiên tai xã thôn bản.
Với lực lượng dân quân tự vệ làm nòng cốt để chủ động ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai.
Căn cứ đánh giá kết quả thực hiện mô hình sẽ xem xét nhân rộng.